Cao thì điện nên nó mất, giờ bọn em giờ phải vào trong trạm để tìm kiếm một nến hai nữa thì ai có điện hoặc máy phát điện thì dùng để sạc pin đèn để chuẩn bị cho nước mưa lũ đang chuẩn bị sắp tới. Cũng có nhiều hộ gia đình khác do chưa chuyển được đồ đạc và hàng hóa lên vùng an toàn.
Nên họ đành ở lại trên những trạm gác để trông coi.
Cuộc sống của người dân vùng lũ trở nên khốn đốn hơn bao giờ hết.
Cũng như nhiều gia đình khác, do phải tham gia cứu hộ người và tài sản cho những hộ dân phía trong bị ngập lụt nặng hơn, sâu hơn.
Nên gia đình ông Nguyễn Mậu Tân cũng không kịp di chuyển.
đặc điểm của lũ thượng nguồn luôn chảy xiết nó có thể bất thần dồn vào một trận lũ quét lũ ống bất ngờ mà không báo trước
Đặc điểm của lũ thượng nguồn luôn chảy xiết. Nó có thể bất thần dồn vào một trận lũ quét, lũ ống bất ngờ mà không báo trước.
Không một lực lượng bốn tại chỗ nào trừ dân làng có thể ứng phó và hỗ trợ kịp thời.
Ngay cả khi có người gặp nạn thì lực lượng cứu hộ và tìm kiếm cũng chỉ có thể là những người cùng làng, cùng thôn là chính.
Bởi trong lũ, đây là vùng cô lập, lực lượng tìm kiếm cứu nạn tại chỗ của xã cũng khó lòng tiếp cận địa bàn.
Chứ chưa nói đến chờ đợi lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn chuyên nghiệp.
Chúng ta cũng hiểu rằng phương châm 4 tại chỗ trong phòng chống thiên tai là nâng cao khả năng ứng phó của mỗi gia đình, mỗi làng bản trong tình huống nguy hiểm, đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Thưa quý vị, trong thiên tai đặc biệt là mưa lũ, để ứng phó kịp thời thì việc áp dụng phương châm 4 tại chỗ phải thực sự linh hoạt với thực tế của các địa phương.
Bởi nếu thực hiện một cách máy móc thiếu linh hoạt sẽ gây khó khăn cho chính những người dân đang sinh sống và lực lượng chức năng khi tham gia cứu hộ cứu nạn.
Đơn cử như tại nhiều địa phương, khi lũ lên cao, bà con chạy được lên hang đá an toàn nhưng lại lâm vào cảnh đói và thiếu nước sạch nhiều ngày bởi hậu cần tại chỗ chưa tốt.
Và cũng do thiếu linh hoạt, không có phương án dự phòng trước.
Nên một số xã có hàng trăm phương tiện thuyền máy to phục vụ khu du lịch trên địa bàn.
Nhưng khi lũ lớn xảy ra, chính quyền không tính đến việc huy động ngay số thuyền này.
Một trong những địa phương chịu áp lực về thiên tai mỗi năm, Nghệ An đã áp dụng nhiều biện pháp để khắc phục tại chỗ những thiệt hại và hậu quả do thiên tai gây ra.
Để tìm hiểu rõ hơn những nỗ lực của lực lượng chức năng và người dân của địa phương này trong công tác phòng chống thiên tai.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Hữu Nhung, Phó Chi cục trưởng Chi cục Đê điều và Phòng chống lụt bão thiên tai.
Sau đây là nội dung cuộc trao đổi, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa ông thì có thể nói Nghệ An là một trong những cái địa phương hàng năm phải gánh chịu rất nhiều hậu quả từ thiên tai.
Vậy thì để nâng cao cái hiệu quả tìm kiếm, cứu nạn và phòng chống bão lụt thì Nghệ An đã triển khai những cái phương án như thế nào ạ?
Thì chúng tôi rất là quan tâm đến cái phương án 4 tại chỗ.
Vì là phương án có xây dựng tốt như thế nào, nhưng mà khi mà bão lụt hoặc thiên tai xảy ra, nếu mình không có cái sự chuẩn bị tốt thì sẽ bị lúng túng.
Để thực hiện cái bốn tại chỗ là đầu năm.

Ban chỉ huy được thành lập từ tỉnh đến các ngành.

Công trình.
Thì trong ban chỉ huy này thì có cái sự phân công rất cụ thể cho từng các cái thành viên.
Ví dụ như là ai là chỉ huy, rồi là ai là lực lượng, rồi ai là hậu cần, thì tất cả cái.
Chuẩn bị đầu năm là có.
Thứ hai nữa là cái việc lụt bão là bất ngờ có thể xảy ra.
Phải xây dựng cái phương án ứng phó với thiên tai.
Trên cái quy hoạch phòng chống thiên tai của tỉnh được duyệt.
Thì từng đơn vị, từng huyện, rồi từng địa bàn phải xây dựng cái phương án ứng phó.
Và trên cơ sở cái phương án ứng phó đó thì sẽ có cái tổ chức lực lượng của họ.
Đồng thời là trên tỉnh là sẽ phối hợp rất chặt chẽ với các lực lượng vũ trang của tỉnh.
Như kiểu là lực lượng về quân sự tỉnh, lực lượng về biên phòng tỉnh, rồi lực lượng về là công an tỉnh, rồi lực lượng về đảm bảo giao thông.
Để khi mà có thiên tai xảy ra thì những cái lực lượng là nòng cốt phối hợp từ Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Đến các lực lượng dân quân tự vệ là để sẵn sàng để mà ứng cứu khi cần thiết.
Thứ ba nữa là trên cơ sở lực lượng thì là có cái hợp đồng tác chiến.
Với các cái đơn vị, với các cái xã, với các cái cá nhân mà có các cái phương tiện.
Ví dụ như là có các cái máy đào, rồi máy xúc gạt, rồi là ô tô để khi cần thiết sơ tán người là có ô tô.
Khi mà đường tắc thì có các cái máy xúc cát bố trí ở cái tại chỗ đó.
Và một cái điều đặc biệt quan trọng nữa là tỉnh á.
Là ngoài cái việc là hỗ trợ đầu năm cho các địa phương là các cái mua sắm.
Các cái trang thiết bị phục vụ trong lụt bão.
Đồng thời là cũng hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp mà thương mại của tỉnh.
Chuẩn bị các cái lương thực rồi là nhu yếu phẩm thiết yếu.
Ví dụ như kiểu là mì tôm, rồi muối, rồi gạo.
Được giao cho những cái địa bàn cụ thể để khi cần sử dụng ngay.
Thứ một cái nữa đặc biệt quan trọng là như những ngành như ngành y tế.
Rồi như tài nguyên môi trường là có các cái cơ số thuốc.
Rồi là có các cái thuốc dự phòng để mà trong khi lụt bão xảy ra.
Thì có thể điều động ngay để mà ứng cứu.
Vậy thưa ông thì trong cái thời gian qua thì việc áp dụng cái phương châm tại chỗ.
Ở trên địa bàn Nghệ An.
Thì được người dân hưởng ứng ra sao?
Và trong đó thì địa phương nào là sử dụng tốt nhất.
Và điển hình cho cái việc áp dụng cái phương châm 4 tại chỗ.
Trong những cái trận lũ lụt vừa qua.
Thực hiện cái phương châm bốn tại chỗ trong cái phòng chống thiên tai.
Thì đây là một cái nhiệm vụ rất là quan trọng.
Của là từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai của tỉnh.
Rồi đến huyện, đến xã và đến các cái phường xóm, gia đình.
Thì tùy mỗi cấp thì có sự chuẩn bị khác nhau.
Nhưng mà nói chung là người dân và cơ sở họ cũng là đồng tình rất cao.
Và từng gia đình một thì chúng tôi đánh giá là họ có cái sự chuẩn bị của gia đình họ.
Tất nhiên trong đó cũng có một số các cái bất cẩn.
Nhưng mà cơ bản là đáp ứng.
Thứ hai nữa là.
Các cái huyện miền núi trong điều kiện xa xôi và thiên tai rất là bất thường.
Nhưng mà chúng tôi đánh giá của họ chuẩn bị rất tốt.
Ví dụ như ở vừa qua những năm trước đấy thì là lũ cực lớn đã xảy ra ở trên huyện Kỳ Sơn.
Và vừa qua thì đã lũ ống cao ở Quỳ Châu và lũ quét xảy ra ở huyện Tương Dương.
Thì là các cái chính quyền bản với xã là họ chủ động cơ bản để là giảm thiểu được các cái thiệt hại.
Cho nên là cái số người bị thiệt hại trong các cái đợt vừa qua khí tài xảy ra nói chung là rất ít.
Chỉ có một số các cái xảy ra trong quá trình sau lũ thì vẫn còn.
Ví dụ những anh đi.
Bất cẩn rồi là cái việc là vớt củi này nọ thì vẫn còn.
Thì đó là chúng tôi vẫn thường xuyên là nhắc nhở.
Và cái bốn tại chỗ để thực hiện bốn tại chỗ thì hàng năm là sau khi từ tháng 7, 15 tháng 6 đến 15 tháng 7.
Thì Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn của tỉnh là tiến hành kiểm tra.
Tỉnh thì kiểm tra huyện, huyện thì kiểm tra xã.
Xã kiểm tra xóm để cho mọi người là nhắc là tuyệt đối là không được chủ quan.
Thứ hai nữa là từng đơn vị một, từng xóm một, từng gia đình một là phải đánh giá cho được những cái hiểm họa.
Đánh giá cho được những cái có thể xảy ra để rồi là có những cái biển cảnh báo.
Rồi để là có những cái phương án để là.
Ứng phó là khi cần thiết.
Vậy thưa ông thì những cái khó khăn mà.
Trong cái việc là thực hiện bốn tại chỗ ở địa phương mình là gì?
Và để cho cái phương châm này nó tiếp tục được duy trì và phát huy cái hiệu quả cao hơn nữa.
Thì địa phương đã có những cái giải pháp ra sao?
Phương châm bốn tại chỗ thì rất là hay.
Và được khẳng định trong cái quá trình là thực tiễn của công tác phòng chống thiên tai.
Nhưng mà là cũng có một số các cái khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là.
Những cái năm qua là cái.
Về mặt là.
Xã hội được là nâng lên cao.
Về cái mặt đường xá.
Rồi cơ sở thông tin.
Các cái hạ tầng.
Cho nên là làm cho con người ta.
Cũng là cái tư tưởng chủ quan.
Ỷ lại vào những cái trang thiết bị, những cái tốt.
Cho nên là cũng.
Có cái sự chủ quan nhất định của từ dân đến cán bộ.
Thứ hai nữa là.
Đối với tỉnh Nghệ An thì là một cái tỉnh là rất là rộng.
Và địa bàn thì phức tạp.
Rồi là vùng biển.
Rồi vùng úng.
Rồi vùng ngập lụt.
Đặc biệt là miền núi nhiều.
Cho nên là cái.
Mà để mà.
Đáp ứng được yêu cầu phòng chống thiên tai.
Một cách là.
Như ta muốn là chưa đáp ứng được.
Đó là những cái khó.
Cái khó cho những cái công tác chỉ đạo trong phòng chống thiên tai.
Thì giờ hiện nay là chúng tôi cũng thấy rằng là.
Để cái phương châm 4 tại chỗ.
Là đi vào một cách thiết thực.
Thì chúng tôi là yêu cầu các địa phương.
Là phải rà soát đánh giá lại cái.
Những cái thiên tai.
Mà có thể.
Xảy ra trên địa bàn mình.
Ví dụ như kiểu mà vùng đồng bằng.
Thì có cái hiểm họa của đồng bằng.
Rồi vùng miền núi, hiểm họa miền núi.
Thì từng địa phương một trong một xã này.
Thì có thể là anh bị lụt.
Nhưng mà xã kia thì anh lại là bị lốc xoáy chẳng hạn.
Cho nên là từng địa bàn một.
Là phải xây dựng cái phương án cho nó cụ thể.
Phương án là phải chi tiết, cụ thể và có tính khả thi.
Thì trên cơ sở đó rồi.
Thì có phương án tốt thì mới triển khai.
Để thực hiện theo các tiêu chí.
Ví dụ như kiểu mà để là phải có được cái tổ chức chỉ huy như thế nào.
Thứ hai nữa là khi thiên tai đến thì lực lượng ở lấy đâu?
Thứ ba nữa là nếu mà có sự cố.
Thì vật tư, rồi hậu cần, phương tiện.
Thì khi đó là từng các cái địa bàn một.
Là phải có cái sự chỉ rõ.
Thì hiện nay là cũng có một tình trạng là ở trên tỉnh.
Là các lực lượng như lực lượng của quân sự.
Lực lượng của là bộ đội biên phòng.
Rồi các cái lực lượng mà của các ban ngành á.
Thì nói chung là họ có chuẩn bị.
Nhưng mà dưới địa phương thì là do cái nguồn lực.
Rồi do cái điều kiện kinh tế là có thể là lực lượng thế này.
Nhưng mà đến cái ngày đó rồi họ phải đi làm ăn xa chẳng hạn.
Thì đó là những cái mà.
Có thể đã xảy ra trong thực tế.
Cho nên đó là những cái mà chúng tôi phải thường xuyên nhắc nhở.
Và thường xuyên là phải tập huấn.
Thường xuyên là diễn tập và phải làm tăng cường công tác kiểm tra.
Để làm sao đó cái việc là để cái phương châm bốn tại chỗ.
Là đi vào cái hiệu quả và thiết thực.
Vâng, thưa quý vị, hậu cần tại chỗ và phương tiện tại chỗ.
Là một trong những phương pháp mà người dân miền Trung.
Thường xuyên áp dụng để vượt qua khó khăn khi lũ bất ngờ ập đến.
Tại miền Trung thời gian qua.
Vấn đề làm sao để giảm thiểu được thiệt hại do lũ lụt gây ra.
Là điều hết sức cần thiết.
Và người dân ở những vùng rốn lũ đã tìm ra nhiều cách để sống chung với lũ.
Như xây nhà có chặn gác.
Làm bè nổi từ những vật liệu có sẵn tại chỗ để cất gác tài sản của gia đình mình.
Đó cũng là những cách áp dụng sáng tạo phương châm bốn tại chỗ.
Mà người dân ở miền Trung đang sử dụng khi xảy ra thiên tai trong thời gian vừa qua.
Lợn, gà và nhiều tài sản khác của gia đình bà Nguyễn Thị Hảo.
Trong những đợt mưa lũ xảy ra đều dồn hết lên căn gác tầng 2.
Và trên những chiếc bè nổi như thế này.
Theo người dân cho biết.
Đây là vùng thường xuyên xảy ra ngập lụt.
Nên người dân đã chủ động chuẩn bị cho mình.

Nhất không để bị nước nhấn chìm.
Được biết những loại vật dụng này.
Đều rất sẵn có trong những tình huống lũ lên nhanh.
Có thể mang ra ứng cứu kịp thời.
Đặc biệt, nó rất khó bị lũ cuốn trôi.
làm cái bè này nó phải có sầu thánh cầu nè

Cho lợn gà đây là các cái đồ vật ở trong gia đình bỏ lên đấy.
Đối với người dân vùng rốn lũ thì ngoài nhà gác chạn, bè phao, các loại thuyền gỗ nhỏ là phương tiện được sử dụng nhiều nhất trong mùa lũ.
Vì tính linh hoạt và tính thích ứng với địa hình, đảm bảo tiếp cận và ứng cứu của người và tài sản nhanh nhất.
Không thuộc đối tượng hộ nghèo mà chưa làm được nhà vượt lũ thì chúng tôi thường xuyên hàng năm là làm tốt công tác tuyên truyền và hướng dẫn phổ biến.
Để bà con làm một là làm khi làm nhà thì phải làm cái, chúng tôi gọi là quê chúng tôi gọi là làm cái chạn, người ta thường gọi là cái sàn nhà.
Để như vậy là khi lũ đến thì như vậy là bà con đưa tài sản và người lên trên đó, và nếu như nước ngập lên đến quá cái sàn nhà thì như vậy là phải tháo là ngói hoặc là tháo tranh nhà để như vậy là lên trên mái.
Và sau đó thì địa phương có cái phương pháp là dùng các phương tiện của địa phương và để huyện hỗ trợ.
Để như vậy là cứu bà con.
Vấn đề thứ hai thì bà con là tự chủ là sáng tạo làm ra những cái bè là bằng là cây tre, cây nứa hoặc là dùng bằng những cái ống thùng phi.
Như vậy là đi mua những cống thu phi không về rồi kết thành bè để rồi cho người hoặc là như các cái vật nuôi như lợn, rồi gà, rồi là các cái vật nuôi khác.
Như vậy là để như vậy là tránh cái sự mất mát tài sản của bà con trong mùa mưa lũ.
Ở đây là một việc làm thường xuyên.
Với phương châm 4 tại chỗ thì những sáng tạo của người dân trong việc phòng chống.
Để giảm nhẹ thiên tai là điều hết sức cần thiết.
Tự cứu mình trước khi có cứu trợ từ bên ngoài vào.
Bên cạnh việc sáng tạo các phương án tại chỗ cho chính mình với những người dân ở khu vực Hồ Kẻ Gỗ thuộc các huyện Cẩm Xuyên, Thạch Hà và thành phố Hà Tĩnh.
Đã chủ động sẵn sàng di rời lên vùng an toàn để tránh lũ.
Đây cũng là một trong những phương án thực hiện chủ động 4 tại chỗ được thực hiện tại địa phương này trong thời gian qua.
Là gia đình ở vùng lân.
ở vùng lân cận hồ kẻ gỗ
Nhưng trong ngày qua và sáng nay, gia đình anh Trần Công Thi ở xã Cẩm Mỹ, huyện Cẩm Xuyên.
Đã chuẩn bị thu dọn và đóng gói đồ đạc trong gia đình, sẵn sàng để di rời tránh lũ.
Chiếc thuyền nan, phương tiện ứng cứu linh hoạt trong lũ đã được anh kiểm tra, gia cố để đảm bảo an toàn khi di chuyển. Sửa để thì ở đây lụt, lụt tổ lắm nên nó phải sửa để thì nhà em đấy tính chất lụt mấy nó có dân dưới nữa, ông trá ba lào dưới nhiều nên nó phải sửa thuyền.
Ở các vùng hạ du, nơi được cho là vùng chịu ảnh hưởng trực tiếp của việc xả tràn gây lũ lụt.
Người dân cũng đã gấp rút triển khai.
Thóc lúa bị ướt trong đợt lũ vừa qua cũng đã được người dân tranh thủ trời có nắng mang ra hong phơi rồi đóng bao di chuyển đến nơi an toàn.
Ngập ướt hết là nhờ dân làng ra đưa ra đấy phơi, là hiện tại là gửi cái nhà cho nó cao hơn.
Bởi vì thông báo là con sợ lũ xã Hồ Gỗ còn ngập úng cho nên là phải đưa ra gửi nhờ cho cao hơn.
Đề phòng là lũ nó vào nó ngập tiếp.
Tại các vị trí sung yếu bị sạt lở, cầu cống bị đứt gãy, chính quyền địa phương các xã cũng đã kiểm tra và lên phương án ứng cứu.
Đồng thời cấm tuyệt đối người dân lưu thông qua lại khi có nước lên.
Để đảm bảo an toàn.
Vừa rồi mà mưa trên 700 mm của tối ngày 14 đó, thì nếu cái lượng xả tràn Kẻ Gỗ mà cái mức từ 300 trở lên là coi như Cẩm Duệ là cơ bản ngập hết. Cái lượng nước là như vậy. Việc xây dựng lực lượng 4 tại chỗ tại thôn xóm giúp cho mọi người hiểu rõ hơn.
Mỗi gia đình cần tổ chức lại lực lượng chống thiên tai ngay tại chính gia đình mình.
Nhằm nâng cao khả năng ứng phó của toàn dân.
Và của chính quyền cấp cơ sở.
Vâng thưa quý vị, phương châm 4 tại chỗ bao gồm chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện, vật tư tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Có vai trò vô cùng quan trọng trong phòng chống lụt bão và thiên tai thảm họa.
Với cách làm này thì từng cấp ngành địa phương và cả mỗi gia đình cần phải chuẩn bị các phương án.
Dự tính khả năng về thiên tai có thể xảy ra để chủ động trước những gì cần thiết.
Cho cả quá trình ứng phó và khắc phục hậu quả.
Thực tế cho thấy thiệt hại nặng nề do bão lũ gây ra ở miền Trung.
Thường rơi vào những địa phương thực hiện phương châm bốn tại chỗ chưa tốt.
Những thiệt hại đó có thể giảm thiểu được nếu mỗi địa phương đều chú ý áp dụng một cách linh hoạt.
Phương châm này khi thiên tai, mưa lũ xảy ra.
Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được khép lại.